Từ đầu tháng 10, bộ phim Người Tuyết Bé Nhỏ được công chiếu và quảng bá rầm rộ tại Việt Nam.
Một trong hai đơn vị đồng sản xuất của bộ phim này là một công ty của Trung Quốc.
Và đáng chú ý, bộ phim này có xuất hiện hình ảnh đường chín đoạn hay còn gọi là đường lưỡi bò phi pháp.
Và điều đáng nói hơn nữa, đây lại không phải là lần đầu tiên những hình ảnh mang nội dung thông tin sai lệch.
Vi phạm chủ quyền biển đảo của Việt Nam lọt vào những bộ phim được công chiếu rộng rãi.
Sự việc khiến cho chúng ta đặt ra những câu hỏi về vấn đề kiểm duyệt phim ở nước ta.
Còn với các chuyên gia nghiên cứu thì lại đặt ra những lo ngại về vấn đề văn hóa.
Người tuyết bé nhỏ do CGV phát hành, xoay quanh cô gái tên Y vô tình phát hiện một người tuyết tên Yeti trên mái nhà của mình.
Y và các bạn của mình đã cùng lên kế hoạch giúp Yeti quay trở về dãy Himalaya.
Hai đoạn và bốn cảnh phim của bộ phim đã xuất hiện hình ảnh về đường lưỡi bò phi pháp.
Điều đáng nói là phim đã chiếu được 10 ngày trước khi bị yêu cầu dừng chiếu trên toàn quốc.
Trước đó vào tháng 3 năm ngoái, khán giả vô cùng bức xúc khi bộ phim Điệp vụ Biển Đỏ do CGV phát hành đã có hình ảnh và thông điệp hoàn toàn sai lệch, xâm phạm nghiêm trọng đến chủ quyền của Việt Nam ở Biển Đông.
Tuy nhiên, tính từ thời điểm đó đến nay, chưa có một ai phải chịu trách nhiệm về vụ việc này.
Tôi cho là đấy là một cái việc mà rất là nguy hiểm và rõ ràng là chúng ta phải tỉnh táo hơn, phải chú ý đến những việc đó hơn.
Nếu mà chúng ta bỏ qua nó mà thì chúng ta sẽ gây ra một ảnh hưởng rất lớn.
Đây là lúc chúng ta phải xem xét một cách nghiêm túc.
Nghiêm túc trước hết là vì sao nó cứ lọt hết chuyện này đến chuyện kia.
Là vì chúng ta chưa bao giờ xử một cách nghiêm những người chịu trách nhiệm để lọt những cái như thế.
Mà đây tôi phải nói rằng là nó là phương hại đến lợi ích quốc gia, đến chủ quyền đất nước.
Phim ảnh là một cái con đường phát tán văn hóa rất là.
Rất là sâu rộng, ảnh hưởng sâu rộng.
Đặc biệt là trong thời điểm mà về không gian kỹ thuật số nó xóa nhòa mọi khoảng cách như thế này.
Nó khó mà có một công cụ kiểm duyệt nào để có thể làm được việc đó.
Cảnh báo mà nhà báo Lê Ngọc Sơn đưa ra là hoàn toàn có cơ sở.
Bởi nếu nhìn lại thập niên 90, khi làn sóng phim Hàn Quốc ồ ạt vào nước ta.
Phủ sóng khắp các kênh truyền hình đã dần làm thay đổi nhiều quan niệm về thẩm mỹ.
Lối sống của công chúng. Thời trang Hàn Quốc, rồi mỹ phẩm Hàn Quốc.
Tất cả đã trở thành chuẩn mực về cái đẹp ở thời điểm đó.
Tư duy lại về cái vai trò của phim ảnh, và từ đó khi mà chúng ta tư duy lại được đó.
Cái vai trò của phim ảnh đối với công chúng và trong các lợi ích liên quan ấy.
Thì khi đó chúng ta mới có được những cái biện pháp hữu hiệu để có thể làm cho hạn chế.
Những cái phim độc hại kiểu như thế này đi vào Việt Nam.
Để giải bài toán này, các chuyên gia cho rằng chỉ có cách duy nhất là thúc đẩy sự phát triển.
Của nền điện ảnh trong nước, từ đó hạn chế nhập khẩu phim nước ngoài.
Luật điện ảnh hiện nay cũng có quy định về tỷ lệ phim nước ngoài nhập khẩu hàng năm.
Song vẫn có lỗ hổng.
Khi mà tôi làm luật điện ảnh ấy, là các ông phải giữ cho kỳ được là ít nhất là 40.
Tức là gần một nửa là phim của Việt Nam.
Như thế thì còn 52% kia, thế là phim của ai?
Thì cuối cùng nó sẽ dẫn tới nó có khi tới 50% là phim của một số nước.
Ví dụ như bây giờ thì rõ ràng là phim Trung Quốc, Hàn Quốc là chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn.
Đó là chưa kể đến những nguồn phim online từ các ứng dụng xem phim trên thiết bị điện thoại thông minh.
Chỉ cần một vài thao tác đơn giản hay bỏ ra vài chục nghìn đồng.
Khán giả có thể theo dõi một bộ phim nước ngoài với chất lượng hình ảnh sắc nét.
Phim ảnh là một công cụ tuyên truyền hiệu quả về văn hóa.
Và có tác động mạnh mẽ đến suy nghĩ, quan điểm và lối sống của công chúng tiếp nhận.
Bởi vậy, sẽ không có gì là tình cờ khi một bộ phim có sự xuất hiện những thông tin sai lệch.